Và các bạn, mời quý vị tiếp tục theo dõi bản tin thời sự 120 giây để cập nhật những thông tin mới nhất. Thưa quý vị, liên quan tới vụ án sát hại con người tình khi cháu bé mới chỉ 2 tuổi rồi vứt xác xuống sông phi tang, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại
Xét xử theo thủ tục phúc thẩm, xử phạt bị cáo Lê Đại Nghĩa sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú ở thôn 5 xã Đức Hợp, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, mức án là tử hình.
Theo cáo trạng, Nghĩa thuê nhà trọ chung sống cùng với chị Nguyễn Thị Lan và cháu Nguyễn Trung Hiếu, sinh năm 2012 là con của chị Lan.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2015, do bực tức khi cháu Hiếu ngủ dậy quấy khóc đòi mẹ, Nghĩa đã sát hại, sau đó đốt và vứt xác cháu Hiếu xuống sông Thái Bình.
Ngày 8 tháng 1 năm 2015, cơ quan công an đã tìm thấy xác của cháu Hiếu trong bao tỏi dứa nổi trên sông thuộc huyện Thanh Hà.
Tại phiên tòa sơ thẩm ngày 29 tháng 5 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tuyên bị cáo Lê Đại Nghĩa phạm tội giết người, xử phạt bị cáo này tù chung thân.
Tuy nhiên, việc tuyên xử mức hình phạt chung thân đối với bị cáo Lê Đại Nghĩa là chưa phù hợp với mức độ hành vi phạm tội và hậu quả do hành vi của bị cáo gây ra.
Do vậy, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương đề nghị không được áp dụng cho bị cáo Lê Đại Nghĩa được hưởng tình tiết giảm nhẹ.
Đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử theo thủ tục phúc thẩm, xử phạt Lê Đại Nghĩa mức án là tử hình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Chí Linh, sinh năm 1992, trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên về hành vi cướp tài sản.
Biết đối tượng tên là Ken, chưa rõ họ tên, thường đột.
Nhập vào bệnh viện đa khoa tỉnh An Giang trộm cắp tài sản của những người nuôi bệnh, Linh đã nhiều lần chặn đường cướp số tiền Ken vừa trộm được.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, Linh kêu đối tượng tên Việt ở ngoài canh đường để Linh leo rào vào bệnh viện kiếm Ken lấy tiền.
Khi thấy Ken vừa trộm được chiếc điện thoại di động, Linh đã cướp rồi đưa ra ngoài cho Việt bán lấy tiền tiêu xài.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ, Việt đã bị lực lượng công an bắt giữ. Đến trưa cùng ngày, Linh bị bắt. Việt được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Tại Ủy ban nhân dân xã Tân Dương, Tòa án nhân dân huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Huỳnh Trí sinh năm 1971, trú tại Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 28 tháng 4 năm 2015, lợi dụng lúc sơ hở thấy anh Trần Phước Nghĩa, chú cùng địa phương đi đám tang.
Dựng xe trước cửa rào có gắn chìa khóa trên xe nên Trí đã lấy trộm xe rồi mang qua thành phố Cần Thơ bán với giá 4 triệu đồng, lấy tiền tiêu xài.
Đến ngày 10 tháng 5 năm 2015, Trí bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lai Vung bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Huỳnh Trí 6 năm tù giam và bồi thường hơn 20 triệu đồng cho bị hại.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Xía theo quyết định truy nã số 06.
Ngày 30 tháng 12 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 6 năm 2014, lợi dụng sự sơ hở của người dân, Trần Văn Xía cùng với đồng bọn đã thực hiện.
Hai vụ trộm cắp xe gắn máy trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Khi đối tượng vừa trở về nơi cư trú thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Trước diễn biến giá xăng giảm trong thời gian vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản đề nghị.
Các doanh nghiệp kinh doanh taxi và doanh nghiệp kinh doanh vận tải tuyến cố định xem xét điều chỉnh giảm giá cước.
Đồng thời đăng ký kê khai giá cước theo đúng quy định.
Từ tháng 5 đến nay, xăng đã 2 lần giảm giá và 5 lần giảm giá.
Xăng đã 2 lần tăng giá và 5 lần giảm giá. Hiệp hội Taxi thành phố đã đề nghị các đơn vị thành viên cân nhắc để điều chỉnh giá cước.
Hiện chỉ mới có hãng taxi Vinasun quyết định điều chỉnh giảm giá cước 500 đồng một km bắt đầu từ ngày 9 tháng 9 tới.
Ông Thượng Thanh Hải, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông cho biết, đến nay đã có gần 10 doanh nghiệp hoạt động tại bến đăng ký giảm giá cước từ 4 đến 10% giá vé.
Ngoài ra chưa kể một số doanh nghiệp có thể đã kê khai ở bến xe đầu tỉnh, khai thác đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản đề nghị các đơn vị giảm giá cước, hạn cuối đăng ký kê khai điều chỉnh là ngày 11 tháng 9.
Một vụ tai nạn kinh hoàng ở giải đua xe La Corona ở thị trấn Karan, phía.
Của Tây Ban Nha đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 6 người cho đến nay, trong đó có hai phụ nữ mang thai và một trẻ em 8 tuổi.
Vụ tai nạn nói trên xảy ra vào rạng sáng ngày 6 tháng 9 theo giờ Việt Nam, khoảng 8 giờ địa phương theo giờ Tây Ban Nha.
Chiếc xe hơi Peugeot 206 mang số 39 tại giải đua đã bị chật khỏi đường chạy tại một khúc cua và lao thẳng vào đám đông khán giả hàng chục người đang theo dõi quanh đó.
Tai nạn hiện đã làm cho 6 người, trong đó có hai phụ nữ mang thai, một trẻ 8 tuổi. Ngoài ra.
Còn có 16 người khác bị thương, trong số này có 6 người hiện cũng đang lâm vào tình trạng nguy kịch trong bệnh viện.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, giới chức trách Tây Ban Nha đã lập tức cho đình chỉ vô thời hạn cuộc đua này.
Và đến đây bản tin thời sự 120 giây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.